Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 hiện nay, Bộ Y tế xây dựng khuyến cáo về phòng chống dịch trong tình hình mới.
Bộ nhấn mạnh rằng người dân cần tránh tâm lý hoang mang và tuân thủ đúng theo khuyến cáo của Bộ Y tế để phòng bệnh cho bản thân và cho những người xung quanh.
Trong tình hình mới, người dân cần thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 như sau.
Thường xuyên rửa tay đúng cách bằng xà phòng dưới vòi nước sạch hoặc bằng dung dịch sát khuẩn có cồn, ít nhất 60% cồn.
Đeo khẩu trang nơi công cộng, trên phương tiện giao thông công cộng và đến cơ sở y tế.
Tránh đưa tay lên mắt, mũi, miệng, che miệng và mũi khi ho hoặc hắt hơi bằng khăn giấy, khăn vải, khuỷu tay áo.
Tăng cường vận động, rèn luyện thể lực, dinh dưỡng hợp lý, xây dựng lối sống lành mạnh.
Vệ sinh thông thoáng nhà cửa, lau rửa các bề mặt hay tiếp xúc.
Nếu bạn có dấu hiệu sốt, ho, hắt hơi và khó thở, hãy tự cách ly tại nhà, đeo khẩu trang và gọi cho cơ sở y tế gần nhất để được tư vấn, khám và điều trị.
Nếu bạn từ vùng có dịch bệnh trở về cần tự cách ly, theo dõi sức khỏe, khai báo y tế đầy đủ.
Thực hiện khai báo y tế trực tuyến tại https://tkhaiy tế vn.
Hoặc tải ứng dụng nCoV từ địa chỉ https://ncov.vn và thường xuyên cập nhật tình trạng.
Của bản thân. 9. Cài đặt ứng dụng Bluezone để được cảnh báo nguy cơ lây nhiễm COVID-19, giúp bảo vệ bản thân và gia đình từ địa chỉ https://www.bluezone.gov.vn.